Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản thống nhất với Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Mở lại đường bay Hà Nội Điện Biên từ 13 đến 20 tháng 10, chở khách hai chiều, ngồi giãn cách 50% công suất.
Hành khách đủ điều kiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế thực hiện theo dõi sức khỏe.
Tại nhà hoặc nơi lưu trú, thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Liên quan tới hướng dẫn với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, theo công văn hỏa tốc gửi các quận.
Huyện, Sở Y tế Hà Nội cho biết, với các đường bay nội địa chở khách thường lệ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đà Nẵng đến Hà Nội tại sân bay quốc tế Nội Bài và ngược lại. Hành khách phải tuân thủ các điều kiện.
Như hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải. Khi tới Hà Nội, hành khách phải theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội, luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai được xử trí theo quy định.
Người dân đi về phải ký cam kết tuân thủ nghiêm, theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú.
Khai báo y tế, chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú để được xét nghiệm.
Và hướng dẫn công tác phòng chống dịch theo quy định.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường với sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Sở Y tế cũng giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội làm đầu mối tiếp nhận thông tin.
Danh sách hành khách và phối hợp với cảng vụ hàng không, các hãng hàng không kiểm soát dịch tễ.
Đối với hành khách tại sân bay quốc tế Nội Bài để sàng lọc, phân luồng hành khách.
Và thông báo đến các quận, huyện, thị xã để quản lý, theo dõi sức khỏe.
Và thực hiện xét nghiệm cho người dân tại nơi cư trú, nơi lưu trú.
Đáng chú ý, Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các xã, phường, thị trấn và các lực lượng liên quan tiếp nhận thông tin người dân.
Về trên địa bàn và quản lý chặt chẽ, có thể treo biển tại cửa nhà.
Gia đình có người theo dõi sức khỏe PCD covid mười chín. Giao công an khu vực và tổ covid mười chín cộng đồng.
Giám sát chặt chẽ và phát huy vai trò giám sát của nhân dân.
Chỉ đạo lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ngày 12 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành quy định.
Đối với người từ các địa phương đến về thành phố.
Cụ thể, người dân ngoại tỉnh đến Đà Nẵng phải thực hiện khai báo điện tử.
Trên app Danang Smart City hoặc trên trang http://khaibaoyte.danang.gov.vn.
Người đến về từ địa phương, khu vực có dịch trên cả nước.
Thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh.
Trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thì cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Với người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều hoặc tiêm đủ liều nhưng ngày tiêm chưa đủ.
Ít nhất 14 ngày so với thời điểm đến Đà Nẵng.
Thì cách ly tại nhà đủ 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm ba lần.
Đối với người dân từ địa phương, khu vực không có dịch trên cả nước.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Riêng công dân đi lại giữa Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam thì không cần trình kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, người qua chốt phải có giấy tờ tùy thân, chứng minh là công dân Đà Nẵng hoặc Quảng Nam.
Như đăng ký thường trú, tạm trú tại hai tỉnh thành hoặc có giấy xác nhận của cơ quan.
Tổ chức địa phương xác nhận thường xuyên đi lại giữa hai địa phương.
Bên cạnh đó, người dân phải cam kết trong vòng 14 ngày qua không đi đến các địa phương khác.
Ngoài Đà Nẵng và Quảng Nam thực hiện đi và về trên một tuyến đường cố định.
Hạn chế tối đa việc tiếp xúc với cộng đồng.
Việc cam kết phải được khai báo trực tuyến trên hệ thống khai báo y tế trực tuyến của Đà Nẵng.
8 giờ sáng ngày 12 tháng 10, ga Sài Gòn mở cửa đón những vị khách đầu tiên đến mua vé đi tàu thống nhất.
Sau thời gian hơn 3 tháng giãn cách xã hội.
Từ sáng sớm đã có nhiều người dân đổ về ga Sài Gòn chờ mua vé.
Đa phần họ đều là những người lớn tuổi, người lao động tự do.
Chịu ảnh hưởng của Covid-19 trong thời gian dài thành phố Hồ Chí Minh giãn cách xã hội.
Đơn vị quản lý đã gắn thông báo hướng dẫn khá chi tiết về điều kiện cũng như thủ tục cần thiết.
Để người dân nắm bắt khi mua vé về quê.
Ông Đỗ Quang Văn, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Sài Gòn cho hay.
Sau một giờ mở bán vé từ 8 giờ đến 9 giờ sáng.
Đã có 240 khách đặt mua vé tàu se 8 chạy tuyến Sài Gòn Hà Nội xuất phát tại ga Sài Gòn ngày 13 tháng 10.
Nhìn chung, khách đến ga Sài Gòn mua vé đều nhận được các thông tin cần thiết để lên tàu.
Ai đến mua vé cũng phấn khởi vì họ thực sự có nhu cầu đi lại giữa các vùng miền trong cả nước.
Ông Văn cho biết, tính đến 12 giờ trưa ngày 12 tháng 10, sau 4 giờ mở bán.
Ngành đường sắt đã bán được khoảng 80% số vé tàu se 7 trên 8.
Cụ thể, tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn ngày 13 tháng 10 đã bán được 240 trên 302 vé, tương đương 79.
Tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội ngày 15 tháng 10 đã bán được 247 trên 302 vé, tương đương.
Đặc biệt, nhiều hành khách đã đăng ký mua vé tàu trong các ngày từ 14 đến 20 tháng 10.
Trên tuyến Hà Nội Hải Phòng LP 5 trên 6, số lượng vé bán ra còn hạn chế.
Nguyên nhân là do tâm lý hành khách thường mua trước giờ tàu chạy và trên tuyến này thường đông vào các ngày cuối tuần.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thiết yếu đi lại của hành khách, từng bước khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường sắt.
Phù hợp với từng cấp độ phòng chống dịch covid mười chín.
Từ ngày mai, 13 tháng 10, ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm một đôi tàu khách se 5/6 trên tuyến Bắc Nam.
Và dự kiến mở bán vé tàu lúc 14 giờ chiều nay, 22 tháng 10 năm 2021.